Việc xét nghiệm toàn dân. Chiều 12 tháng 9, Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền chủ trì giao ban trực tuyến với sở, ngành, quận huyện về công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn. Về kế hoạch xét nghiệm, thành phố đã lấy được trên 2 triệu mẫu, phát hiện được 7 ca dương tính với SARS-CoV-2.
Quận huyện đã tiêm được khoảng 4,3 triệu mũi vaccine.
Nhiều đơn vị như Sóc Sơn, Thường Tín, Hoài Đức, Ba Đình đã hoàn thành 100% kế hoạch tiêm.
Tuy nhiên, Phó Giám đốc Sở Y tế Hà Nội cho biết công tác xét nghiệm chưa đạt yêu cầu.
Sở Y tế đề nghị các địa phương tăng cường thông tin tuyên truyền, vận động người dân.
Đẩy mạnh xây dựng trạm y tế lưu động ở vùng đỏ để chuẩn bị cho các phương án trong thời gian tới.
Nhấn mạnh, công tác xét nghiệm và tiêm chủng là hai nhiệm vụ trọng tâm đang được thành phố đẩy mạnh.
Phó Chủ tịch thành phố Nguyễn Mạnh Quyền đề nghị chính quyền cơ sở vào cuộc, tăng cường xét nghiệm hiệu quả.
Về hiện tượng tụ tập đông người tại các điểm tiêm tại phường Trung Văn, quận Nam Từ Liêm.
Ông Quyền đề nghị quận ra soát, xem xét, có hình thức xử lý nghiêm khắc.
Các địa phương khác cần quan tâm hơn tới công tác tổ chức, phương pháp xét nghiệm và tiêm chủng.
Tập trung chỉ đạo tốt từ nay tới mười năm tháng 9.
Sở Y tế chuẩn bị ngay phương án tiêm, khi vaccine về phân bổ ngay cho các quận huyện, hạn chế sự gián đoạn.
Địa phương thuộc vùng 2, vùng 3 cần tiếp tục chỉ đạo sát sao.
Tạo điều kiện cho các hoạt động sản xuất, sinh hoạt của người dân trên cơ sở kiểm soát chặt chẽ.
Theo ông Đức, tinh thần là từ ngày 15 tháng 9 đến cuối tháng 9.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Số địa bàn tiếp tục duy trì chỉ thị 16 cộng và một số quận huyện có tình hình tương đối ổn định như Cần Giờ, Củ Chi.
Có thể áp dụng chỉ thị 16 trừ hoặc chỉ thị 15 cộng.
Về việc cấp thẻ xanh, thẻ vàng covid, ông Đức cho biết.
Tp hcm và nhiều tỉnh phía Nam đang nghiên cứu cơ chế cấp hai loại thẻ này.
Hoặc hình thức tương tự, tạo điều kiện cho một số nhóm an toàn được hoạt động theo tinh thần.
An toàn đến đâu, mở rộng đến đó.
Thời gian qua, Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế cùng các lực lượng đã chuẩn bị đồng bộ cơ sở dữ liệu.
Và hoàn thiện công nghệ thông tin với mục tiêu cả nước sử dụng một công cụ, ứng dụng duy nhất.
Khi đó, người nào được cấp thẻ xanh, thẻ vàng được cập nhật tự động trên điện thoại di động.
Tuy nhiên, không phải ai cũng tiếp cận được công nghệ, nên tp hcm sẽ nghiên cứu thêm các cách khác.
Và tham vấn chuyên gia tạo điều kiện cho người dân được hưởng quyền lợi như nhau.
Ông Đức nói và cho biết, sau ngày 15 tháng 9, tp hcm chưa thể nới lỏng giãn cách xã hội.
Theo thẻ xanh thẻ vàng covid.
Ngoài ra, thành phố đang có tốc độ, tỷ lệ người dân được tiêm vaccine covid mười chín ở mức cao.
Sau 2 tuần, kháng thể của người được tiêm chủng sẽ được nâng lên, tạo những hiệu quả về mặt dịch tễ.
Với hai lý do vừa phân tích, cộng với các biện pháp khác nhằm ổn định tình hình, tăng cường, nâng cao chất lượng điều trị.
Chắc chắn thành phố sẽ có kết quả khả quan hơn bây giờ, ông nói.
Nghị quyết 86 của Chính phủ ban hành ngày mười tháng 8 đặt mục tiêu tp hcm kiểm soát được dịch trước mười năm tháng 9.
Đến nay, thành phố ghi nhận 298.029 ca nhiễm và trải qua hơn 100 ngày giãn cách xã hội theo nhiều cấp độ.
Trong đó có 22 ngày siết chặt giãn cách theo nguyên tắc ai ở đâu ở yên đó.
Thành phố đang lấy ý kiến cộng đồng doanh nghiệp đối với dự thảo kế hoạch phòng chống covid mười chín.
Và phục hồi kinh tế của tp hcm sau ngày 15 tháng 9 với ba giai đoạn dự kiến.
Từ mười sáu tháng 9 đến 31 tháng 10.
Tháng 10 năm 2021 đến 15 tháng 1 năm 2022.
Sau 15 tháng 1 năm 2022.
Chủ tịch Ubnd tỉnh Bình Dương Võ Văn Minh cho biết, hiện mỗi ngày số ca F được điều trị khỏi.
Xuất viện cao hơn số ca được phát hiện, nhập viện và Bình Dương đã qua đỉnh dịch.
Tính đến ngày 12 tháng 9, Bình Dương ghi nhận tổng cộng 153.830 ca covid mười chín.
Trong đó có 103.144 người được chữa khỏi, xuất viện và 1.349 ca tử vong.
Tuy nhiên, tỷ lệ tử vong ở Bình Dương được đánh giá là tương đối thấp so với các tỉnh thành khác.
Hiện năm huyện thành phố ở Bình Dương đã công bố vùng xanh: thành phố Thủ Dầu Một, huyện Bầu Bàng.
huyện Bắc Tân Uyên, huyện Phú Giáo và huyện Dầu Tiếng. Đồng nghĩa với tình hình dịch bệnh đã cơ bản được kiểm soát.
Ông Võ Văn Minh khẳng định sau ngày 15 tháng 9, tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Bình Dương sẽ cơ bản được kiểm soát.
Hiện nay, tình hình dịch COVID-19 trong tỉnh đã qua đỉnh dịch và đang đi xuống, ông Minh nói.
Và ông cho biết, hiện nay Bình Dương vẫn đang thực hiện xét nghiệm PCR tầm soát trên diện rộng.
Hàng tuần đối với người dân ở vùng xanh để giữ sạch vùng xanh.
Đối với các vùng đỏ là thị xã Tân Uyên, thành phố Thuận An, thành phố Dĩ An và vùng vàng như thị xã Bến Cát.
Theo ông Minh, sẽ vẫn tiếp tục thực hiện test nhanh, quét đi quét lại nhiều lần.
Sau đó đến ngày thứ ba tiếp theo, test lại.
Đến ngày thứ năm và thứ bảy sẽ xét nghiệm mẫu gộp PCR để bóc tách F ra khỏi cộng đồng, đưa đi điều trị kịp thời.
Tại Bộ Y tế, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thanh Long, Bộ trưởng Bộ Y tế đã có buổi làm việc.
Trao đổi với các nhà khoa học, các chuyên gia của các hội đồng khoa học để bàn về các giải pháp phòng chống dịch cho năm 2022.
Trong đó, tập trung vào các vấn đề vaccine, xét nghiệm, điều trị và ưu tiên tăng cường hệ thống đáp ứng y tế của quốc gia.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long bày tỏ lời cảm ơn đến các nhà khoa học.
Các chuyên gia của các hội đồng khoa học trong thời gian qua đã có nhiều ý kiến đóng góp tâm huyết, sâu sắc và đầy trách nhiệm đối với công tác phòng chống dịch.
Việt Nam trải qua gần 2 năm đương đầu với cuộc chiến phòng chống dịch COVID-19.
Ngành y tế đã huy động tổng lực nhân lực, trang thiết bị, thuốc men và hết sức nỗ lực trên mọi mặt trận để phòng chống dịch.
Đặc biệt trong đợt dịch COVID-19 lần thứ tư hiện nay.
Đến nay, diễn biến dịch ở các điểm nóng như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An đang có xu hướng giảm.
Đối với thành phố Hà Nội, hiện đang triển khai quyết liệt hai mũi giáp công là tiêm chủng và xét nghiệm.
Người đứng đầu ngành y tế thông tin, Bộ Y tế đang bắt đầu triển khai xây dựng kế hoạch và chiến lược phòng chống dịch cho năm 2022 và giai đoạn tiếp theo.
Từ đó định hình hướng đi, chiến lược chống dịch của quốc gia trên cơ sở tổng kết, đúc kết những bài học kinh nghiệm trong suốt thời gian qua.
Chiến lược này là tổng thể các giải pháp từ nâng cao năng lực đối với hệ thống y tế, đặc biệt là y tế cơ sở, y tế dự phòng và những vấn đề liên quan khác mang tính chuyên môn như xét nghiệm, điều trị, vaccine, thuốc trong phòng chống dịch, Bộ trưởng Bộ Y tế nói.
Trước một số ý kiến của các chuyên gia, nhà khoa học về việc cần tiếp tục quan tâm đến chế độ đãi ngộ cho các cán bộ y tế, đặc biệt là lực lượng tuyến đầu tham gia phòng chống dịch.
Tại buổi làm việc, Bộ trưởng Nguyễn Thanh Long cho biết, ngày 9 tháng 9, Bộ Y tế đã trình Chính phủ xem xét.
Và thông qua các cơ chế chính sách trong phòng chống dịch COVID-19, đặc biệt là chế độ phụ cấp cho các lực lượng tham gia phòng chống dịch nói chung.
Các phụ cấp đặc thù chuyên môn cùng chế độ ăn uống và sinh hoạt đối với lực lượng y tế.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn cảnh này, cập nhật liên tục thông tin, lắng nghe cảnh báo từ Bộ Y tế và cơ quan chức năng để bảo vệ chính bạn và cộng đồng.
Để xây dựng và phát triển kênh, chúng tôi rất mong nhận được ý kiến đóng góp của tất cả cộng đồng.
Hãy like, subscribe, bấm chuông để theo dõi những video tiếp theo của báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.